Dự đoán trong những ngày cận Tết, nhu cầu mua sắm của người dân và du khách trên địa bàn Đà Nẵng tăng cao.
Các trung tâm thương mại, chợ truyền thống Đà Nẵng đã sớm dự trữ lượng hàng hóa lớn, phong phú.
Với nhiều chủng loại, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Trước và trong dịp Tết Canh Tý năm hai nghìn
Từ những tháng cuối năm 2019, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã chủ động xây dựng kế hoạch dự trữ hàng hóa.
Thiết yếu phục vụ trước, trong và sau Tết Canh Tý 2020 với tổng giá trị dự kiến hơn 1.700 tỷ đồng.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm Tết của đại đa số người dân.
Được sự chỉ đạo cho nên là người dân đã trữ hàng cũng như là các ngành chức năng hiện tại bây giờ đang vào cuộc.
Như quản lý thị trường, cho nên là công an, tất cả mọi thứ là đang đảm bảo cho cái khu vực xung quanh chợ Hàn.
Ổn định trong cái dịp Tết mà so với ngày bình thường hiện tại bây giờ là sức mua nó đã tăng lên hơn 50% rồi. Siêu thị Co.opmart Đà Nẵng đã dự trữ từ bây giờ thì các hàng hóa đã chất bày thì các ổ bánh.
Không chỉ bảo đảm hàng cung ứng dịp Tết, các siêu thị, các chợ lớn tại thành phố Đà Nẵng.
Còn liên tục triển khai các chương trình giảm giá sâu để kích cầu tiêu dùng.
Bên cạnh đó, một số đơn vị còn triển khai chương trình khóa giá với hơn 10 sản phẩm tiêu dùng.
Để góp phần bình ổn giá thị trường, thúc đẩy sức mua.
Các mặt hàng ở đây thì rất là phong phú bởi vì là rất là nhiều.
Mặt hàng rất là phong phú và người lựa chọn rất là dễ mà rất là nhiều hàng.
Ngoài những mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết, các đơn vị trên địa bàn đã liên kết với các nhà cung ứng thịt lợn.
Để đảm bảo nguồn cung an toàn với giá thấp hơn thị trường để tham gia bình ổn giá.
Ngoài ra, nhiều siêu thị còn chuẩn bị một lượng lớn các mặt hàng như thịt bò, thịt gà, thịt vịt.
Luân phiên giảm giá để người tiêu dùng có thêm lựa chọn cho dịp Tết thêm phong phú, đậm đà hương vị Tết cổ truyền.